Chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nguyên là giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông.
Và nông nghiệp của tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã phê duyệt dự toán xây dựng của ba gói thầu xử lý hố sói bằng xà lan 200 tấn.
Là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành, từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định việc chênh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền là hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đà Nẵng, Công an quận Sơn Trà vừa kịp thời phát hiện ngăn chặn thành công nhóm đối tượng hack tài khoản Facebook lừa đảo chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 21 tháng 3, Công an phường An Hải Bắc phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an quận Sơn Trà tiến hành kiểm tra hành chính một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo.
Qua kiểm tra thì phát hiện ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Duy sinh năm 1998, Nguyễn Văn Sang sinh năm 1996 cùng Nguyễn Phước Lộc sinh năm 1998.
Cùng chú tại huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị, đang có hành vi sử dụng mạng máy tính để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc thì ba đối tượng khai nhận đã vào máy tính để hack tài khoản Facebook của một số người dùng, sau đó thì dùng chính tài khoản đó để gửi tin nhắn cho nhiều người quen trên Facebook để mượn tiền.
Và sử dụng tài khoản ngân hàng ảo do các đối tượng mua trên mạng để nhận tiền, chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa chủ cửa hàng chuyển khoản số tiền lớn rồi trèo lên mái nhà bỏ trốn.
Đối tượng Lê Thị Vĩ, 26 tuổi, trú tại huyện Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi đã bị công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3 thì Lê Thị Vĩ đã đến một cửa hàng điện thoại ở thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa giả vờ mua điện thoại.
Vừa trò chuyện để tạo lòng tin, Vĩ đã nhờ chủ cửa hàng chuyển giúp 10 triệu đồng đến một tài khoản ngân hàng.
Sau khi chuyển khoản thì Vĩ trả lại số tiền 10 triệu đồng cho chủ hàng cửa hàng điện thoại.
Chiều hôm sau, Vĩ lại đến cửa hàng điện thoại nhờ chủ cửa hàng chuyển khoản giúp 290 triệu đồng.
Giống lần trước, người chủ tiếp tục giúp Vĩ chuyển tiền.
Khi chuyển 290 triệu đồng thành công thì Vĩ nói muốn đi nhờ nhà vệ sinh trên tầng 2 của cửa hàng.
Tuy nhiên Vĩ đã trèo sang mái nhà bên cạnh tẩu thoát.
Công an huyện Tư Nghĩa đã tiến hành truy tìm đối tượng lừa đảo và bắt được Vĩ tại một huyện miền núi Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Vừa phát hiện một nhóm tài xế đang có hành vi đánh bạc tại làn khẩn cấp trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Vào hồi 15 h ngày 22 tháng 3, khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tuần tra cơ động trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đến km 71+ 100 hướng Hải Phòng đi Hà Nội thì phát hiện một xe ô tô tải đang dừng đỗ tại làn khẩn cấp.
Qua kiểm tra trên xe có bốn.
Người cùng chú tại thị xã Sơn Tây, Hà Nội đang thực hiện hành vi đánh bạc trái phép dưới hình thức chơi tú lơ khơ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao 4 người và phương tiện tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy.
Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một đường dây.
Mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn nên đã lập án đấu tranh và bắt giữ ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An quê tại tỉnh Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ quê tại tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp với trọng lượng 16 kg tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56.
Địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lệ.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa tổ chức xét xử lưu động hai vụ việc chống người thi hành công vụ.
Đang được dư luận hết sức quan tâm.
Theo cáo trạng vào khoảng 1 rưỡi chiều ngày 24 tháng 2, tại quốc lộ 1A, Ngô Văn Linh đã không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe của cảnh sát giao thông.
Cho xe phóng nhanh đâm vào tổ công tác khiến một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương, tổn hại 10% sức khỏe.
Sau va chạm, đối tượng tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Đến 8 giờ tối cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng.
Qua kiểm tra, Ngô Văn Linh dương tính với ma túy tổng hợp.
Tiếp đó vào khoảng 1 giờ chiều ngày 25 tháng 2, Nguyễn Văn Giang điều khiển chạy quá tốc độ quy định.
Mặc dù cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe nhiều lần nhưng Giang không chấp hành, lạng lách đánh võng trên đường.
Gây mất an toàn giao thông, nhiều lần va vào đuôi xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông khiến phương tiện bị hư hỏng.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ và tài liệu chứng cứ trong hồ sơ vụ án.
tòa tuyên phạt bị cáo nguyễn văn giang một năm mười tháng tù giam ngô văn linh một năm chín tháng tù giam ngô văn linh một năm chín tháng tù giam cùng về tội chống người thi hành công vụ
Thông đã ra hiệu lệnh dừng xe nhiều lần nhưng Giang vẫn không chấp hành mà còn lạng lách đánh võng, nhiều lần đâm vào đuôi xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông khiến phương tiện bị hư hỏng. Tòa đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Giang 1 năm 10 tháng tù giam, bị cáo Ngô Văn Linh 1 năm 9 tháng tù giam cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Tra nồng độ cồn tại khu vực đường Nhạc Sơn, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe.
Mô tô không có gương chiếu hậu, có nhiều biểu hiện sử dụng rượu bia nên lực lượng cảnh sát.
Giao thông đã yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn. Kết quả anh Phạm Hồng Phong vi phạm ở mức 0,5.
Mg trên một lít khí thở, vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính đối với Phạm Hồng Phong, đồng thời tạm giữ phương tiện để tiếp tục xử lý.
Tổ công tác của đồn biên phòng Phú Tân, Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện.
Bốn phương tiện thủy nội địa đang vận chuyển cát không có hóa đơn chứng từ. Qua kiểm tra thì tổ công tác.
Đã phát hiện các phương tiện trên đang vận chuyển khoảng trên 89 mét khối cát san lấp trên tuyến sông.
Cửa Đại tại khu vực ấp Lý Quàn 1, xã Phú Đông, huyện Tân Phú, tỉnh Tiền Giang. Tại thời điểm kiểm tra.
Các thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Tổ công tác đã yêu cầu các thuyền trưởng đưa phương tiện về nơi neo đậu đảm bảo an toàn phục vụ công tác điều tra xử lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.